Vào sáng nay ngày 27 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã bắt khẩn cấp đối với Du Việt Thanh, thường trú tại khu phố 5, phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Cửa Cạn về hành vi nhận hối lộ.
Cơ quan điều tra cũng đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng và thu thập chứng cứ tài liệu để phục vụ cho công tác điều tra.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Phú Quốc, từ kết quả điều tra chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản trong lĩnh vực đất đai xảy ra trên địa bàn thành phố Phú Quốc, xác định Du Việt Thanh đã nhận hối lộ một xe ô tô và hơn 5 tỷ đồng tiền mặt để làm ngơ cho các đối tượng phân lô bán đất rừng, gây thiệt hại hàng trăm tỷ đồng của người dân tại xã Cửa Cạn giai đoạn hai nghìn không trăm.
Cũng trong ngày hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết vừa ban hành kết luận điều tra đề nghị truy tố bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch AIC và 13 bị can về các tội đưa và nhận hối lộ, vi phạm quy định về đấu thầu xảy ra tại Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp Hcm và các đơn vị liên quan.
Vào năm 2006, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đồng ý chấp thuận chủ trương đầu tư xây dựng Trung tâm Công nghệ Sinh học thành phố Hồ Chí Minh. Với vai trò là giám đốc trung tâm, bị can Dương Hoa Sô khi đó đã bắt tay với Nguyễn Thị Thanh Nhàn giúp chủ tịch AIC trúng thầu.
Để công ty AIC và các công ty do AIC chỉ định được trúng thầu.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã thỏa thuận thống nhất với Dương Hoa Sô về việc tạo điều kiện cho công ty AIC trúng thầu và đổi lại ông Sô sẽ được một khoản tiền lớn.
Sau khi trúng các gói thầu trong khoảng thời gian từ năm 2015 đến năm 2018, Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã chỉ đạo Trần Mạnh Hà là Phó Tổng Giám đốc công ty AIC và Trần Đăng Tấn, trưởng đại diện công ty AIC tại thành phố Hồ Chí Minh đưa tiền cho Dương Hoa Sô 6 lần tại nơi làm việc của Dương Hoa Sô với tổng số tiền là 14,4 tỷ đồng.
Bị can Dương Hoa Sô khi đó đã sử dụng số tiền này.
Chi cho Trần Bình Minh, Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư 1 tỷ đồng, Nguyễn Đăng Quân, Phó Giám đốc Trung tâm Công nghệ Sinh học 950 triệu đồng, Nguyễn Viết Thạch, nguyên trưởng Ban Quản lý Đầu tư xây dựng công trình thuộc Trung tâm Công nghệ Sinh học 1,1 tỷ đồng.
Số tiền còn lại Dương Hoa Sô đã chi tiêu cá nhân.

nguyễn trần bình minh phó giám đốc sự kế hoạch và đầu tư một tỷ đồng nguyễn đăng quân phó giám đốc sự kế hoạch và đầu tư một tỷ đồng
nguyễn trần bình minh phó giám đốc sự kế hoạch và đầu tư một tỷ đồng nguyễn đăng quân phó giám đốc sự kế hoạch và đầu tư một tỷ đồng
Tính đến thời điểm hiện tại, mật độ giao thông trên cả nước cơ bản ổn định.
Các phương tiện lưu thông ở mức độ chậm tại một số thành phố lớn như Hà Nội, Hải Phòng, Tp hcm.
Thì giao thông có đôi lúc là ùn tắc cục bộ và lực lượng chức năng thì cũng đã triển khai mọi phương án đảm bảo an toàn giao thông.
Nhưng cho đến thời điểm hiện tại thì toàn quốc vẫn xảy ra tai nạn giao thông làm chết người.
Nắng nóng gay gắt có lẽ chính là lý do người dân tránh đi ra đường.
Các tuyến đường dẫn vào trung tâm vắng bóng phương tiện.
Tại một số điểm nóng về ùn tắc như vành đai 3, vành đai 2, các phương tiện di chuyển mật độ chậm.
Một số điểm bị ùn dài do chờ thu phí như cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
tại các trạm thu phí đặc biệt trong ngày lễ thì chúng tôi đã bố trí các lực lượng kỹ thuật thường trực hai mươi bốn hai mươi bốn
Để làm sao có thể nhanh chóng xử lý các lỗi xảy ra.
Trong trường hợp đặc biệt có lỗi mà có thể phức tạp mà nó chưa xử lý được.
Thì chúng tôi đã xây dựng phương án là sẽ cho mở barrier để làm sao mà xe có thể tự động qua.
Và chúng tôi sẽ thực hiện công tác thu phí sau.
Lực lượng tuần đường chúng tôi thì trong những ngày lễ Tết thì chúng tôi đều tập trung tối đa các nguồn lực.
Và bố trí các lực lượng tại các vị trí mang tính chất là phức tạp có thể ra ùn tắc.
Ví dụ tại vị trí km 182, tại các vị trí ở các khu vực, các cửa ra của các trạm.
Căn cứ vào cái địa bàn đơn vị được phân công thì chúng tôi đã bố trí cán bộ chiến sĩ.
Ở tất cả các điểm ra, điểm vào, điểm đầu, điểm cuối của đường cao tốc.
Khi mà có cái tình huống sự cố xảy ra trên tuyến thì ban chỉ huy đội sẽ là thông báo cho tất cả cán bộ chiến sĩ.
Để mà có thể là phân luồng điều tiết giao thông từ xa, tránh cái việc ùn tắc kéo dài.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong ngày đầu của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay.
Toàn quốc xảy ra 60 vụ tai nạn giao thông, làm chết 24 người, bị thương 51 người.
So với ngày nghỉ lễ đầu tiên của năm.
2023, giảm 14 vụ, giảm 12 người chết, giảm 1 người bị thương.
Khuyến cáo người dân tham gia giao thông này là thứ nhất là chúng ta tham gia giao thông thì tuyệt đối phải chấp hành luật giao thông đường bộ.
Giữ một cách an toàn, tuyệt đối là không dừng đỗ trên đường cao tốc và không vi phạm chạy quá tốc độ.
Thứ hai nữa là người dân cũng lên tham khảo các kênh thông tin để nắm được là tình hình là phương tiện lưu lượng.
Cũng như là cái khung giờ để đảm bảo làm sao mà tránh được những khung giờ mà đông phương tiện ra để chúng ta lưu thông tốt hơn.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, cũng giống như.
Hà Nội và các tỉnh thành khác.
Một số tuyến đường có dấu hiệu ùn tắc khi nhiều người dân bắt đầu rời khỏi thành phố để về quê đi du lịch dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Khu vực bến xe miền Đông và miền Tây đến chiều nay nhìn chung khá thông thoáng.
Không xảy ra tình trạng chen lấn xô đẩy.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá đường dây tội phạm có tổ chức có yếu tố nước ngoài hoạt động rửa tiền.
Vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới với số tiền đặc biệt lớn.
Kết quả điều tra nhận thấy phương thức của nhóm này là xâm nhập vào các email của các công ty đang trao đổi về giao dịch hợp đồng kinh tế.
Tạo email giả có tên gần tương tự, chỉ khác một ký tự với email công ty đối tác của bị hại để liên lạc, nêu lý do khách quan để thay đổi tài khoản giao dịch.
Đồng thời, nhóm đồng bọn ở nước ngoài chỉ đạo nhóm người ở Việt Nam thành lập nhiều công ty ma có tên giống với tên công ty đối tác để mở tài khoản ngoại tệ.
Tài khoản tiền Việt Nam. Sau đó nhóm này cung cấp số tài khoản của công ty ma để bị hại lầm tưởng chuyển tiền.
Kết quả điều tra xác định băng nhóm trên đã trực tiếp hoặc thuê người thành lập hơn 250 công ty ma nhằm mở tài khoản công ty phục vụ hoạt động phạm tội như trên.
Tài liệu điều tra ban đầu thể hiện tổng giao dịch hoạt động vi phạm pháp luật của tiệm vàng Đức Long là khoảng 13.000 tỷ đồng.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 13 đối tượng về các tội rửa tiền, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng đã liên tiếp phát hiện hai vụ vận chuyển mua bán gần 1,4 tấn pháo nổ.
Vào ngày 10 tháng 4, tổ công tác 363 Công an huyện Củ Chi đã phát hiện Lê Chí Hưng, chú tỉnh Quảng Ngãi điều khiển xe ô tô có 336 hộp pháo nổ với tổng trọng lượng gần 600 kg.
Hưng khai nhận chở thuê số pháo trên và biết rõ là pháo nổ.
Tiếp đó vào ngày 11 tháng 4, tổ công tác lại phát hiện một nhân viên giao hàng ứng dụng công nghệ.
đang vận chuyển tổng trọng lượng gần sáu trăm linh kg

Qua truy xét bắt giữ Nguyễn Tuấn Anh chú Bình Thuận là đối tượng đã đặt giao hàng.
Khám xét nơi ở của Tuấn Anh thu giữ 30 thùng pháo nổ với trọng lượng gần 750 kg.
Cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố Lê Chí Hưng về tội vận chuyển hàng cấm và khởi tố Nguyễn Tuấn Anh về tội mua bán hàng cấm.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk vào chiều ngày 26 tháng 4 đã xảy ra một trận mưa đá khiến hàng trăm hộ dân trồng lúa bị thiệt hại.
Rất nặng nề. Trận mưa đá xảy ra khoảng 20 phút nhưng đã gây thiệt hại nặng nề cho hàng trăm hộ dân trên địa bàn xã.
Cả trăm hecta lúa đã chín, chỉ còn ít ngày nữa là gặt, nhưng trận mưa đá đã làm rụng hết hạt, chỉ còn trơ bông.
Vụ lúa này cho năng suất rất cao, khoảng 10 tấn một hectare.
Nhiều diện tích làm lúa giống có giá trị cao.
Tuy nhiên sau trận mưa, nhiều nông dân ra đồng đã khóc nghẹn.
Trong đó có nhiều hộ gia đình có từ 2 đến 3 hecta lúa bị mưa đá tàn phá, thiệt hại hàng trăm triệu đồng.